Ông Nguyễn Hạnh Phúc, Tổng thư ký Quốc hội, Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội đã trả lời báo chí về những vấn đề liên quan đến nội dung chất vấn 5 thành viên chính phủ tại kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14.
Ông Nguyễn Hạnh Phúc cho biết, từ ngày 16 đến ngày 18 tháng 11, năm thành viên chính phủ sẽ đăng đàn trả lời chất vấn, làm rõ những vấn đề dân sinh bức xúc.
Cụ thể, 4 bộ trưởng trưởng ngành sẽ trả lời chất vấn là Bộ trưởng Bộ Tài chính, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước, Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Đến ngày 18 tháng 11, Thủ tướng sẽ thay mặt Chính phủ làm rõ thêm những vấn đề được đại biểu quan tâm.